Mặc dù đã có nhiều nỗ lực nhưng mà việc quản lý nhà nước về đất đai trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thì vẫn còn nhiều lỏng lẻo.
Đó là một trong những nội dung được lãnh đạo tỉnh ủy Đồng Nai chỉ rõ.
Tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, khóa 10 diễn ra vào ngày 16 tháng 4.
Theo lãnh đạo tỉnh ủy Đồng Nai, bên cạnh một số bất cập của luật đất đai.
Thì việc quản lý nhà nước trên địa bàn thời gian qua còn quá lỏng lẻo.
Dẫn đến tình trạng phân lô bán nền, xây dựng trái phép, sử dụng đất công không hợp lý, gây thất thoát ngân sách.
Thời gian tới cần thực hiện tốt việc kiểm tra, giám sát của Đảng.
Trong đó rà soát lại giám sát chuyên đề về đất đai, nếu phát hiện thiếu sót phải kịp thời sửa chữa.
Trường hợp cán bộ công chức viên chức khi thực hiện nhiệm vụ không đúng quy định.
Vì lợi ích cá nhân đến mức phải xử lý hình sự sẽ chuyển cơ quan điều tra để xử lý nghiêm.
Nhiệm vụ trọng tâm của Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11 là tăng cường cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.